Sở Công Thương Tp Hcm vừa ban hành kế hoạch số 6964 về kế hoạch cung ứng các mặt hàng lương thực.
Thực phẩm thiết yếu Tết Canh Tý 2020 trên địa bàn tp Hcm.
Theo đó, hàng hóa thiết yếu chuẩn bị tăng từ 14,6% đến 17,3% so với mức thành phố giao.
Và tăng 21% đến 28% so với kết quả thực hiện Tết Kỷ Hợi năm 2019.
Tổng giá trị các mặt hàng doanh nghiệp chuẩn bị sản xuất, dự trữ cung ứng cho 2 tháng Tết là 19.027,3 tỷ đồng.
Tăng 602,5 tỷ đồng, tức 3,27% so với nguồn vốn chuẩn bị Tết năm 2019.
Giá trị hàng hóa chuẩn bị nguồn hàng bình ổn thị trường là 7.244,9 tỷ đồng.
Nhiều nhóm hàng chuẩn bị lượng lớn, chi phối từ 20% đến 53,2% nhu cầu thị trường.
Như thịt da cầm chiếm 53,2, trứng da cầm chiếm 48.
Thực phẩm chế biến chiếm 28.
Thịt gia súc chiếm 21%, dầu ăn 27,5%, gạo chiếm 31.
Qua khảo sát thị trường, kiểm tra doanh nghiệp về khả năng cung ứng nguồn hàng chuẩn bị Tết.
Dự báo giá cả hàng hóa thiết yếu phục vụ nhu cầu mua sắm Tết sẽ ổn định.
Khó xảy ra tình trạng biến động về giá.